Tháp tùng và tham gia các hoạt động của đoàn công tác Thủ tướng.
Trước đó vào ngày hôm qua, tại thủ đô Bắc Kinh, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ, Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Hứa Cam Lộ, sau hơn 3 năm các hoạt động giao lưu, trao đổi trực tiếp bị gián đoạn do dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Hứa Cam Lộ đã dành thời gian đón tiếp đoàn chu đáo, trọng thị.
Thời gian qua, Bộ Công an hai nước đã chủ động thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Cụ thể là trên lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh và phòng chống xuất nhập cảnh trái phép và hợp tác phòng chống tội phạm.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc đã phối hợp triển khai đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự.
Ma túy, mua bán người, truy bắt đối tượng phạm tội và quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới.
Đáng chú ý, trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã bắt bàn giao cho Trung Quốc hai đối tượng truy nã đặc biệt nghiêm trọng.
Mà Ủy ban Kiểm tra Giám sát Kỷ luật Trung ương và Bộ Công an Trung Quốc quan tâm truy bắt nhiều năm nay.
Công an các tỉnh giáp biên hai nước đã tổ chức 10 cuộc hội đàm giữa lãnh đạo công an 7 tỉnh Việt.
Nam với Công an tỉnh Quảng Tây, Vân Nam, thường xuyên trao đổi thư, công hàm, công văn.
Phối hợp điều tra, xác minh hàng trăm vụ việc liên quan tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, xuất nhập cảnh.
Thời gian tới, nhằm tiếp tục tăng cường, thúc đẩy hiệu quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội theo nhận thức chung giữa lãnh đạo Đảng hai nước.
Hai bên thống nhất quán triệt thực hiện biên bản hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 7.
Thỏa thuận hợp tác về lĩnh vực xuất nhập cảnh ký tháng 2 năm 2021.
Và kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép năm 2023 giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tiếp tục đảm bảo an ninh, an toàn các đoàn cấp cao.
Các sự kiện chính trị quan trọng ở mỗi nước, làm tốt công tác bảo hộ công dân.
Phối hợp đấu tranh chống các loại tội phạm, tăng cường công tác tuyên truyền và phổ biến pháp luật về xuất nhập cảnh.
Các phương thức, thủ đoạn, dấu hiệu nhận biết hoạt động phạm tội, yêu cầu công dân nước mình khi nhập cảnh nước bên kia.
Phải tuân thủ các quy định của pháp luật nước sở tại nói chung, các quy định về xuất nhập cảnh nói riêng.
Tăng cường tuần tra biên giới hai nước, siết chặt công tác kiểm tra, kiểm soát tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Tập trung các hướng địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tuyên truyền cho người dân dọc tuyến biên giới nâng cao ý thức, trách nhiệm, không để các đối tượng lợi dụng để có các hoạt động vi phạm pháp luật.
Tăng cường phối hợp tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn về lĩnh vực quản lý di dân và xuất nhập cảnh giữa hai nước.
Ưu tiên các lĩnh vực mà Bộ Công an Trung Quốc có thế mạnh.
Trong chương trình làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam, Thượng tướng Lương Tam Quang và đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ.
Đã chủ trì lễ ký kết kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé